Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa khẩn trương tiến hành xác minh vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa và các công ty, đơn vị liên quan.
Căn cứ vào kết quả điều tra, xác minh và hồ sơ, tài liệu thu thập được xác định bà Phạm Thị Hằng, nguyên giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo một số cán bộ dưới quyền thông đồng cùng với công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Thanh Hóa, nhà thầu và công ty thẩm định giá BTC Value thực hiện các hành vi vi phạm luật đấu thầu để cho công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Thanh Hóa trúng hai gói thầu cung cấp đồ dùng dạy học lớp 1 năm học 2020-2021 gây thiệt hại tài sản nhà.
Nước. Ngày 16 tháng 7 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định tố tụng để tiến hành điều tra xử lý theo quy định của pháp luật, quyết định khởi tố hình sự số 45 CSKTP9 về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 222 Bộ Luật Hình sự năm 2015 xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa và các công ty, đơn vị có liên quan.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét người, nơi ở, nơi làm việc.
ba quyết định khởi tố bị can lệnh bắt tạm giam lệnh khám xét người
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét người, nơi ở, nơi làm việc đối với hai bị can về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng gồm.

Định giá BTC Value.